Các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã thực hiện thành công ca ghép phổi từ người cho đã chết não.
Đây là sự kiện mang tính lịch sử của y học nước ta nói chung và ngành ghép tạng Việt Nam nói riêng.
Ca ghép tạng này được đánh giá rất cao và khẳng định trình độ tay nghề của các bác sĩ Việt Nam cũng như là ngành ghép tạng còn non trẻ nước ta.
Các ghép tạng được thực hiện trong 8 giờ với sự hỗ trợ của các chuyên gia đến từ Cộng hòa Pháp và Vương quốc Bỉ.
Các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã thực hiện ghép thành công hai lá phổi của người hiến tặng cho bệnh nhân.
Còn tim, thận, giác mạc được điều phối ghép cho 5 người bệnh khác.
Đến nay sau hơn 20 ngày được ghép, sức khỏe bệnh nhân được ghép tạng đã bình phục tới 80%.
Tự đi lại được, giao tiếp, tự thở, thông khí phổi, mọi sinh hoạt bình thường đã dần ổn định.
Đây là ca ghép phổi đầu tiên ở Việt Nam được thực hiện từ nguồn tạng từ người cho chết não hiến tặng.
Qua cái ca ghép phổi từ người cho chết não đầu tiên tại Việt Nam tiến hành từ 2008.
Các chuyên gia nước ngoài đến từ Pháp, rồi từ Bỉ, các chuyên gia đều đánh giá rất cao những cái cố gắng và cái trình độ thầy thuốc của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Sau một thời gian được đào tạo tại Pháp, các bác sĩ của tôi đã nhanh chóng tiếp cận và nắm chắc, làm chủ được kỹ thuật.
Và các ông đánh giá rất cao về trình độ chuyên môn cũng như là sự phối hợp, điều phối hoạt động trong các kíp ghép.
Và đặc biệt là trong khi mà triển khai cái ca ghép đầu tiên này.
Thì các chuyên gia đánh giá rất cao về công tác điều hành, điều phối, kết hợp trong nước, ngoài nước, trong bệnh viện và cũng như các đồng nghiệp ở các bệnh viện khác.
Đây là một thành công rất lớn, không chỉ cho ca ghép phổi nói riêng mà cho cả 5 ca phẫu thuật ghép đa tạng song song khác được thực hiện ở cả hai miền đất nước.
Ghép phổi là thách thức lớn với y học Việt Nam, là kỹ thuật khó nhất trong các kỹ thuật ghép tạng hiện nay bởi sự phức tạp, khẩn trương, chuyên sâu, nhất là sự phối hợp chặt chẽ từ các khâu trong quy trình kỹ thuật.
Các bác sĩ khẳng định.
Ghép phổi từ người cho còn sống đã rất khó khăn thì ghép phổi từ người cho chết não còn phức tạp và khó khăn hơn rất nhiều lần.
Sau cái thành công ca ghép phổi từ người cho chết não đầu tiên ở Việt Nam.

Của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, ngày 27 tháng 3 vừa qua, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác Bộ Quốc phòng.